Vâng, và ngay trong chiều ngày hôm qua ngày 11 tháng 6, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định truy thăng cấp bậc hàm đối với 4 cán bộ chiến sĩ công an xã hy sinh trong khi làm nhiệm vụ tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Theo đó, Bộ trưởng Bộ Công an quyết định truy thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên thiếu tá đối với đồng chí Hoàng Trung sinh năm 1981, quê quán Nghi Lộc, Nghệ An, cán bộ công an xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Truy thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy đối với đồng chí Nguyễn Đăng Nhân, sinh năm 1994, quê quán Yên Thành, Nghệ An, cán bộ công an xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Truy thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên thiếu tá đối với đồng chí Trần Quốc Thắng, sinh năm 1989, quê quán Thạch Hà, Hà Tĩnh, cán bộ công an xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Truy thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy đối với đồng chí Hà.
Tuấn Anh, sinh năm 1991, quê quán Triệu Sơn, Thanh Hóa, cán bộ công an xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Đồng thời, ngay trong chiều ngày hôm qua, Bộ trưởng Tô Lâm, Chủ tịch Hội đồng Quản lý Quỹ Nghĩa tình Đồng đội Công an Nhân dân cũng đã ký quyết định hỗ trợ 100 triệu đồng một gia đình.
Đối với gia đình bốn đồng chí thuộc công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk đã hy sinh trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Và hỗ trợ 50 triệu đồng một đồng chí đối với hai đồng chí cán bộ công an huyện Chư Quynh bị thương trong khi thực hiện nhiệm vụ là Thượng úy Đào Đình Bốp sinh năm 1993, Phó trưởng Công an xã Ea Cơ Tu và Đại úy Lê Kiên Cường sinh năm 1988, cán bộ Công an xã Ea Cơ Tu.
Xin được chuyển sang thông tin khác.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Long An đã quyết định truy tìm ba người là luật sư từng bào chữa cho các bị cáo ở Tịnh Thất Bồng Lai vì có dấu hiệu phạm tội.
Lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Ba người gồm Nguyễn Văn Miếng, 57 tuổi, trú tại tp Thủ Đức, tp Hcm, Đào Kim Lân, 56 tuổi, trú tại quận 6, tp Hcm và Đặng Đình Mạnh, 55 tuổi, trú tại quận Phú Nhuận, tp Hcm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An đã gửi giấy triệu tập ba người này nhiều lần nhưng không đến để làm việc và không có lý do vắng mặt.
Qua công tác xác minh công an phường nơi những người này cư trú.
Và thân nhân xác nhận hiện họ không có mặt tại địa phương, đi đâu làm gì không rõ và không liên lạc được.
Trước đó, thông báo của Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an về việc phát hiện và báo tin cho Công an tỉnh Long An.
Về ba người trên đã có những hành vi phát tán trên không gian mạng qua đoạn video clip, những hình ảnh, lời nói, bài viết có dấu hiệu tội phạm.
Lợi dụng quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Công an Long An yêu cầu khi thấy có những người nêu trên đề nghị thông báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An.
Địa chỉ số 46 48 Võ Văn Tần, phường 2, thành phố Tân An, tỉnh Long An. Số điện thoại.
Hoặc điều tra viên Huỳnh Hưng, số điện thoại 0819 337 337 để phối hợp giải quyết.
Nhanh chóng, kịp thời và sức lan tỏa.
Mạnh mẽ, thực sự là điểm ưu việt của mạng xã hội so với các loại hình truyền thông khác.
Tuy nhiên, sự vội vàng, thiếu cẩn trọng, thiếu kiểm soát trong khai thác và sử dụng mạng xã hội đã dẫn đến những hệ lụy khó lường.
Nhiều vụ việc đã bị cơ quan chức năng xử lý nghiêm vì đã có những thông tin đăng tải, chia sẻ, bình luận làm ảnh hưởng đến lợi ích của tập thể cá nhân có liên quan.
Lê Văn Như Ý, chú tỉnh Kiên Giang, có mối quan hệ tình cảm với một phụ nữ ở huyện Tháp 10, nhưng hai người đã chia tay từ năm 2000.
Đầu năm 2023, vì muốn nối lại tình xưa, Ý nhiều lần liên lạc với chị này đề nghị quen lại nhưng bị tình cũ từ chối.
Đến ngày 13 tháng 3 năm 2023, Ý đã đăng tải một số hình ảnh và video của người phụ nữ này lên Facebook cá nhân.
Sau khi phát hiện hình ảnh riêng tư của mình trên mạng xã hội, chị này đã trình báo cơ quan công an.
Quá trình làm việc, Ý đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Công an huyện Tháp 10 đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Ý về hành vi tiết lộ thông tin và hình ảnh.
Về đời sống riêng tư, bí mật của người khác mà không được sự đồng ý với số tiền 7,5 triệu đồng.
Trước đó, ngày 11 tháng 3 năm 2023, Công an huyện Thanh Bình phát hiện tài khoản Facebook do ông Trần Bình An.
Trú tại thị trấn Thanh Bình sử dụng livestream một đoạn video clip phản ánh chính quyền địa phương đến nhà.
Yêu cầu ông An tháo gỡ phần bê tông lấn chiếm lòng lề đường.
Trong đoạn video clip thu hút nhiều bình luận trái chiều, gây dư luận xấu trong quần chúng nhân dân.
Qua đó, phát hiện tài khoản Facebook cá nhân của Thọ.
Bình luận nội dung tục tiễu, xúc phạm uy tín của cơ quan nhà nước nên đã tiến hành mời làm việc và xử lý nghiêm.
Công an huyện Thanh Bình cũng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính với số tiền 7,5 triệu đồng.
Đối với Nguyễn Phước Thọ về hành vi bình luận trên Facebook có nội dung xúc phạm uy tín của cơ quan nhà nước.
Mạng xã hội có thể nói nó là một con dao hai lưỡi, nó có điều tốt và nó có những điều xấu trên đó.
Khi mình đăng tải một thông tin truyền thông trên mạng xã hội thì mình cần lưu ý là thông tin đó nó có chính xác và nó có chính thống hay không.
Và khi mình đăng thông tin đó thì mình phải chịu trách nhiệm về bài viết đó trước xã hội.
Thí dụ như thông tin đó nếu mà sai sự thật thì mình đăng ra thì mình phải chịu trách nhiệm về bài viết đó.
Cho nên em rất là lưu ý và rất là lưu tâm khi em đăng một thông tin nào đó lên mạng xã hội.
Từ đầu năm 2023 đến nay, Công an tỉnh Đồng Tháp đã phát hiện 64 trường hợp đăng tải, chia sẻ, bình luận thông tin trên mạng xã hội vi phạm pháp luật.
Qua đó đã xác minh xử lý 46 trường hợp, trong đó đã tiến hành khởi tố hình sự một trường hợp, xử phạt vi phạm hành chính 7 trường hợp với tổng số tiền là trên 52 triệu đồng.
Gian đe, giáo dục, cho viết cam kết không tái phạm 38 trường hợp.
Để đăng tải, chia sẻ, bình luận thông tin một cách văn minh, không vi phạm pháp luật, người dân cần chú ý trang bị đầy đủ cho bản thân những kiến thức pháp luật về sử dụng mạng xã hội.
Có hiểu biết đầy đủ về các tính năng của ứng dụng mạng xã hội.
Mà mình đang sử dụng, không sử dụng các từ ngữ mang tính chửi bới, thô tục, xúc phạm, lăng mạ danh dự, nhân phẩm của người khác.
Không nên sử dụng mạng xã hội để giải quyết mâu thuẫn, quan hệ xã hội trong cuộc sống mà cần phải ứng xử theo đúng quy định của pháp luật.
Trước khi đăng tải, chia sẻ, bình luận nên kiểm tra thông tin qua các nguồn tin chính thống, đáng tin cậy để tránh trường hợp đăng tải, chia sẻ, bình luận thông tin vi phạm pháp luật.
Mỗi người chúng ta khi sử dụng mạng xã hội cần hết sức tỉnh táo, thận trọng với mọi thông tin, nhất là những thông tin nóng, tin giật gân, có tính chất nhạy cảm trên mạng xã hội.
Trước các tin tức được đăng tải hoặc chia sẻ, mỗi người cần phải thận trọng, tỉnh táo, bởi nếu đăng các thông tin không đúng sự thật có thể sẽ gây hại cho cộng đồng và cá nhân vi phạm còn phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Bảy đối tượng liên quan đến ổ nhóm chuyên cung cấp ma túy cho các con nghiện trên địa bàn huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Vừa bị công an huyện Quỳnh Lưu ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Trước đó, lực lượng công an đã bắt giữ 5 đối tượng tại một quán karaoke trên địa bàn xã Quỳnh Minh về hành vi mua bán tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ 89 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, một bộ công cụ sử dụng ma túy.
Đầu tranh mở rộng, lực lượng công an xác định Vi Xuân Thành, trú tại xã Nghĩa Hội, huyện Nghĩa Đàn, Nghệ An, là đối tượng cầm đầu chuyên lấy ma túy từ biên giới về Nghệ An nhằm cung cấp cho các đối tượng nghiện tại các huyện Diễn Châu, Quỳnh Lưu và thị xã Hoàng Mai trong các quán karaoke.
Quá trình bắt giữ, đối tượng Thành sử dụng dao nhọn chống trả quyết liệt lực lượng công an.
Mặc dù vậy, lực lượng công an đã bắt giữ thành công đối tượng Thành về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Tăng vật thu giữ gồm gần 2.400 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, một con dao, một điện thoại di động, một xe mô tô.
Tiếp tục đấu tranh, cơ quan công an bắt thêm hai đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ 112 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Công an tỉnh Kiên Giang đang tạm giữ 6 đối tượng để điều tra và làm rõ về hành vi đánh bạc ăn tiền.
Trước đó vào ngày 11 tháng 6 năm 2023, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra và bắt quả tang 6 đối tượng đang thực hiện hành vi đánh bạc với hình thức chơi bài ngầu hầm, năm lá ăn tiền. Tăng vật thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng gần 220 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan đến việc đánh bạc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm, đồng thời cho biết.
Tụ điểm nêu trên là do Võ Văn Nghĩa trú tại thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang đứng ra tổ chức.
Hàng ngày các con bạc này tụ tập sát phạt nhau, mỗi lần ăn thua từ 1 triệu cho đến vài triệu đồng.
Thưa quý vị, vào trưa nay ngày 12 tháng 6, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Tính đến 11 h 30 phút cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ 26 đối tượng trong vụ tấn công vào Ủy ban nhân dân xã tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Trung tướng Tô Ân Sô thông tin.
Các lực lượng đã bắt giữ tổng số 26 đối tượng, thu một số vũ khí quân dụng, trong đó có súng trường CKC.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang quyết liệt truy bắt các đối tượng, điều tra làm rõ vụ việc.
Trước đó vào sáng sớm ngày 11 tháng 6, tại địa bàn huyện Chư Quynh đã xảy ra vụ việc một nhóm người dùng súng tấn công trụ sở UBND xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu.
Làm một số đồng chí công an xã, cán bộ xã và người dân tử vong và bị thương.
Sau khi xảy ra vụ việc, Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk, các đơn vị nghiệp vụ triển khai vây bắt nhóm đối tượng nêu trên, giải cứu một số người dân bị bắt làm con tin.
Và trong sáng nay ngày 12 tháng 6, đoàn công tác của Trung ương do Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang làm trưởng đoàn đã tới thăm viếng và động viên các nạn nhân trong vụ việc tại Đắk Lắk.
Tại các nơi thăm viếng, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đã thăm hỏi động viên các gia đình nạn nhân trong vụ việc.
Đồng thời yêu cầu các cấp chính quyền tỉnh Đắk Lắk cần quan tâm hỗ trợ về mặt đời sống, tinh thần đối với gia đình các nạn nhân.
Phó Thủ tướng đã tới thăm hỏi, động viên hai chiến sĩ công an bị thương trong vụ việc đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Phó Thủ tướng yêu cầu đội ngũ y tế quan tâm chăm sóc, điều trị cho các chiến sĩ bị thương sớm phục hồi.
Phó Thủ tướng chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk hỗ trợ vật chất, tinh thần gia đình người bị nạn, phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an trong việc điều tra xử lý các đối tượng.
Và cũng trong sáng nay ngày 12 tháng 6, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã đến thăm hỏi, chia buồn với gia đình 4 cán bộ chiến sĩ công an xã tại Đắk Lắk đã hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã gửi vòng hoa viếng, gửi lời chia buồn của Bộ trưởng đến gia đình, thân nhân các đồng chí công an xã hy sinh.
Đến thắp nén hương tưởng nhớ, thăm hỏi tại gia đình, thân nhân 4 cán bộ chiến sĩ, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận sự hy sinh của các cán bộ chiến sĩ công an đã hy sinh khi làm nhiệm vụ vì sự bình yên cho nhân dân.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang chia sẻ với những mất mát to lớn của gia đình thân nhân 4 cán bộ chiến sĩ đã hy sinh và mong muốn các thân nhân của các cán bộ hy sinh cố gắng vượt qua nỗi đau, ổn định cuộc sống.
Đồng chí Thứ trưởng khẳng định, Đảng, Nhà nước, Bộ Công an luôn quan tâm thực hiện tốt chế độ chính sách đối với cán bộ công an hy sinh, chia sẻ những đau thương để thân nhân các gia đình sớm vượt qua nỗi mất mát đau thương này.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, Công an tỉnh Đắk Lắk quan tâm tạo điều kiện giúp đỡ các gia đình chiến sĩ vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống, có chính sách phù hợp kịp thời đối với người có công.
Trước những hy sinh vì bình yên cuộc sống cho nhân dân của các cán bộ công an xã, đồng chí Thứ trưởng đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an truy thăng cấp bậc hàm trước niên hạn cho mỗi đồng chí, đồng thời trao quỹ nghĩa tình đồng đội công an nhân dân 100 triệu đồng một gia đình thân nhân các đồng chí hy sinh.
Chuyển sang thông tin khác, thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã bắt được nghi phạm sát hại người phụ nữ rồi giấu vào bao tải đặt bên trên vỉa hè ở phường Đa Phúc, quận.
Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Vào ngày 10 tháng 6, Công an quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng phát hiện thi thể một người phụ nữ đã tử vong, được bọc trong bao dứa đặt trước cửa nhà 292A, đường Đa Phúc, phường Đa Phúc, quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Công an thành phố Hải Phòng đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ tổ chức khám nghiệm hiện trường, xác định nạn nhân bị bọc trong bao dứa, hai tay bị trói về phía trước và có một vết thương ở hộp sọ.
Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an tập trung điều tra xác minh làm rõ vụ án.
Kết quả bước đầu đã xác định và bắt giữ nghi phạm gây ra vụ án trên là Hoàng Hữu Thịnh, trú tại phường Nghĩa Xá, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Hiện công an thành phố Hải Phòng vẫn đang tiếp tục chỉ đạo điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
hiện công an thành phố hải phòng vẫn đang tiếp tục chỉ đạo điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật
Ở huyện miền núi Minh Long đã được công an xã Thanh An, huyện Minh Long phối hợp với công an xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn giải cứu.
Lên mạng xã hội có việc làm nhẹ lương cao trong dịp nghỉ hè dành cho nữ sinh vùng cao.
Nhưng khi đến nơi, em mới biết công việc làm nhân viên phục vụ karaoke không phù hợp tuổi của em.
Tin rồi em nói là chị có cần người tuyển làm không chị? Nó là có, em nói là một tháng bao nhiêu? Nó là một tháng 10 đến 15 triệu. Trước đó, Công an xã Bình Thạnh đã kiểm tra một nhà trọ ở xã Bình Thạnh, phát hiện 22 thiếu nữ đều ở vùng cao Quảng Ngãi, trong đó có trên 15 em đang là học sinh được nghỉ hè.
Tranh thủ 3 tháng hè, thông qua mạng xã hội, các em đã rủ nhau xuống một cơ sở ở Bình Thạnh làm thêm.
Ban đầu rủ nhau, các em đều không biết công việc phải làm là nhân viên phục vụ karaoke.
Thời gian qua, lợi dụng hoàn cảnh kinh tế khó khăn, nhu cầu tìm kiếm việc làm, cùng với đó là trình độ nhận thức còn hạn chế của các em gái ở một số huyện miền núi trên địa bàn tỉnh.
Các chiêu trò tuyển nhân viên làm việc nhẹ lương cao, các đối tượng đã rụ rỗ các em làm nhân viên phục vụ, tiếp khách tại một số quán karaoke, massage, thậm chí là tham gia vào các đường dây mại dâm.
Đối tượng là học sinh đang trong thời gian nghỉ hè, trong quá trình sử dụng Facebook, Zalo cũng cần phải cảnh giác.
Với những đối tượng xấu lợi dụng gạ gẫm vấn đề việc dạy lương cô sẽ dẫn đến hậu quả khó lường.
Qua vụ việc này, các gia đình cần tăng cường quản lý, giáo dục con em, nhất là các cháu ở độ tuổi mới lớn.
Khi các cháu sử dụng mạng xã hội, kết bạn với những đối tượng khả nghi, cần đề phòng cảnh giác.
Gia đình cùng nhà trường cần nắm chắc diễn biến tâm lý, thời gian của các cháu, không để các đối tượng xấu rụ.